Sau một thời gian tích cực điều tra truy bắt đối tượng trong vụ nổ súng vào cửa hàng đồ gỗ nội thất tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Lô.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ nổ súng nói trên.
Trước đó vào khoảng 2 giờ 20 phút ngày 16 tháng 3, một nhà dân tại thôn Vân Lộ, xã Xuân Hồng đang ngủ thì nghe hai tiếng nổ lớn ở phía trước nhà.
Qua trích xuất hình ảnh camera an ninh của gia đình, phát hiện có hai đối tượng sử dụng vật nghi là súng bắn vào tấm kính gây hư hỏng.
Cho nên đã nhanh chóng trình báo với lực lượng công an.
Sau một thời gian rà soát xác minh, công an huyện Thọ Xuân đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, điều tra làm rõ, bắt giữ hai đối tượng đã gây ra vụ án trên.
Gồm Trịnh Khắc Long sinh năm 1988 và Tạ Quang Tùng sinh năm 2000 cùng chú tại thành phố Thanh Hóa.
Trong đó, Trịnh Khắc Long chính là đối tượng đã sử dụng súng bắn vào gia đình nạn nhân. Hiện.
Công an huyện Thọ Xuân đang tạm giữ hình sự hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.